Trong thời gian gần đây, khu vực giáp danh giữa khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk với huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai đang diễn ra tình trạng khai thác rừng trái phép.
Cây rừng bị đốn hạ nằm la liệt, hoạt động cưa xẻ gỗ thành tấm được thực hiện ngay trong rừng tự nhiên.
Lâm tặc đã lựa chọn những phần gỗ có giá trị đưa ra khỏi rừng, để lại những phần thân, bìa gỗ giá trị thấp nằm ngổn ngang giữa rừng già.
Nhiều gốc cây, cành, thân gỗ đã khô khốc, nằm rải rác cùng với những gốc cây, thân gỗ còn tươi, vết cắt, mùn cưa cũng còn khá mới.
Điều này cho thấy hoạt động phá rừng đã diễn ra trong thời gian dài và thường xuyên. Khu vực giáp ranh với huyện Krông Pa của tỉnh Gia Lai á, thì trước đây thì các đối tượng lâm tặc là sử dụng xe độ chế mang cơ máy này vô để cắt gỗ, sau đó dùng xe độ chế chở ra để bán. Nhưng hiện nay khi mà công ty MDF khai thác gỗ, mở đường vận xuất vận chuyển để khai thác gỗ rừng tự nhiên.
Đối tượng lâm tặc này lợi dụng cái con đường này để tiếp cận vào khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô để khai thác, sử dụng xe máy độ chế chở ra tập kết và sau đó sử dụng các loại xe ô tô rồi các thứ vận chuyển.
Theo ghi nhận của phóng viên, có hàng chục chiếc xe độ chế của người dân nối đuôi nhau chở theo những khúc gỗ rừng chạy từ phía rừng giáp ranh giữa hai tỉnh Đắk Lắk và Gia Lai hướng về quốc lộ 29 thuộc địa phận huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Điều này cho thấy, ngoài việc khai thác gỗ có tổ chức của các nhóm lâm tặc, thì việc người dân dùng xe máy độ chế xâm nhập, hủy hoại rừng cũng diễn ra công khai, đẩy khu vực rừng giáp ranh giữa các tỉnh Đắk Lắk, Gia Lai trở thành điểm nóng của phá rừng.

Tra truy quét các đối tượng xâm hại tài nguyên rừng, điều tra xử lý nghiêm các vụ vi phạm trong lĩnh vực lâm nghiệp tại vùng giáp ranh giữa hai tỉnh.